Một đường dây ma túy với số lượng đặc biệt lớn vừa bị lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Điện Biên đấu tranh triệt phá.
Bắt giữ 8 đối tượng với hơn nửa triệu viên ma túy tổng hợp cùng 72 bánh heroin bị thu giữ.
Đầu tháng 4 năm 2022, ban chuyên án do Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Điện Biên chủ trì.
Xác lập phối hợp cùng các lực lượng chức năng thuộc Công an tỉnh, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an.
Cục Hải quan, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Điện Biên và Công an các xã Nậm Ban, Trung Trải thuộc Công an huyện Nậm Nhùn.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy và lực lượng an ninh công an tỉnh Lai Châu đã triệt phá và bắt giữ thành công bốn đối tượng.
Thu 552 viên ma túy tổng hợp, 4 xe máy, 6 điện thoại di động cùng nhiều vật chứng có liên quan.
Đối tượng bị bắt giữ là Vàng A Phừ sinh năm 1997, trú tại huyện Nậm Pồ, Trang A Minh sinh năm 1989.
Lý A Dê sinh năm 1990, đều trú tại bản chuyên gia 1, Trang A Minh sinh năm 1999, trú tại bản chuyên gia 2, xã Nậm Kè, huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên.
Đây là các đối tượng trong đường dây mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy từ khu vực biên giới Việt Lào sang Lai Châu rồi đi Lào Cai để tiêu thụ.
Xác định bốn đối tượng này chính là đầu mối của một đường dây ma túy xuyên quốc gia, ban chuyên án đã tập trung lực lượng lần theo các dấu vết để đấu tranh mở rộng.
ngày mười một tháng bốn
Hai đối tượng Phàng A Phó sinh năm 1988 và Phàng A Dơ sinh năm 1989 cùng trú tại huyện Nậm Pồ tiếp tục bị tổ công tác của công an Điện Biên bắt giữ tại khu vực bản mới, xã Trà Cang, huyện Nậm Pồ khi đang vận chuyển 12 bánh heroin đi tiêu thụ.
Từ lời khai của các đối tượng, ban chuyên án xác định Trang A Sang là đối tượng chủ mưu cầm đầu của đường dây này.
Ban chuyên án đã xây dựng, triển khai và tổ chức thực hiện nhiều phương án vây bắt.
Đến 12 h ngày 24 tháng 4.
Tại khu vực bản Yên.
Xã Mường Tong, huyện Mường Nhé, tỉnh Điện.
Tổ lực lượng công an đã chia thành nhiều hướng và bắt giữ thành công Trang A Sang khi đối tượng đang vận chuyển ma túy đi tiêu thụ.
Tăng vật thu giữ là 60 bánh heroin, một xe máy và một điện thoại.
Lợi dụng địa hình rừng núi hiểm trở, Trang A Sang đã chống trả quyết liệt, hòng tẩu thoát.
Song với tinh thần kiên quyết tấn công bắt giữ tội phạm, lực lượng chức năng đã khống chế và bắt giữ thành công đối tượng.
Tiếp tục mở rộng chuyên án, công an Điện Biên bắt Trang A Dua sinh năm một nghìn chín trăm.
69 là bố đẻ của Trang A Sang về hành vi che giấu tội phạm.
Cái địa bàn nó rất là rộng, nhiều đường đi nối lại từ biên giới về, cũng như là việc di chuyển sang các địa bàn khác.
Cho nên là cái việc mà bố trí lực lượng ngoài cái công tác lãnh đạo chỉ đạo ra.
Việc bố trí lực lượng đòi hỏi cần phải có một sự hiểu biết về địa bàn.
Cái điểm đột phá để thành công trong hai chuyên án này thì ngoài cái công tác lãnh đạo chỉ đạo sâu sát của Đảng ủy, ban giám đốc cũng như của ban chuyên án.
Thì cái sự hiệp đồng tác chiến giữa các lực lượng phòng ma túy của biên phòng cũng như là của công an.
Cũng như là công an các huyện, thị xã, các huyện biên giới đã trực tiếp tham gia cái ban chuyên án này.
Đó là cái sự hiệp đồng tác chiến rất là nhuần nhuyễn và trách nhiệm.
Toàn bộ đường dây phạm tội xuyên quốc gia bao gồm cả đối tượng chủ mưu cầm đầu bị bắt giữ với số lượng ma túy khủng đã được triệt xóa.
Không chỉ thể hiện tính xuyên suốt đồng bộ của các biện pháp nghiệp vụ.
Tính hiệu quả của việc đưa công an chính quy về xã mà còn khẳng định việc thực hiện nghiêm túc ý kiến chỉ đạo của Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc.
Thứ trưởng Bộ Công an, tại hội nghị sơ kết Ban chỉ đạo phòng chống ma túy trên các tuyến biên giới là đấu tranh.
Bóc gỡ tận gốc, triệt xóa cả đường dây phạm tội về ma túy.
Chuyên án thành công một lần nữa thể hiện tinh thần mưu trí, dũng cảm, đấu tranh không khoan nhượng với tội phạm ma túy.
Đang len lỏi xâm nhập khắp các bản làng nơi dẻo cao Tây Bắc này của các chiến sĩ công an.
Với những thành tích và chiến công đặc biệt xuất sắc, lãnh đạo Bộ Công an, Tỉnh ủy, Ubnd tỉnh.
Đã chúc mừng, biểu dương, trao thưởng cán bộ chiến sĩ trực tiếp tham gia đấu tranh chuyên án.